Theo trang quan trắc chất lượng không khí AirVisual ghi nhận lúc 7 giờ 30 phút sáng nay 14 tháng 1.
Chất lượng không khí trung bình của Hà Nội là 229, chỉ số đo được tại hầu hết điểm quan trắc ở ngưỡng 200 đơn vị.
Cùng thời điểm so sánh, Hà Nội đứng thứ tư trong top thành phố ô nhiễm không khí nhất theo trang đo này.
Khu vực AQI cao nhất tiếp tục là Tây Hồ với chỉ số lên đến 296, tiếp theo là Tràng Tiền 233, Trung Hòa 200.
Thành Công 224, Bắc Từ Liêm 229, Hàng Đậu 230.
Trên trang quan trắc chính thức của Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội tại địa chỉ moitrườngthudô.vn.
Chất lượng không khí cũng được ghi nhận ở mức kém đến rất kém.
Theo đó, Hàng Đậu và Minh Khai là hai khu vực có AQI cao nhất, lần lượt là 215 và 217, Phạm Văn Đồng là 210.
Đây là đợt ô nhiễm không khí nghiêm trọng nhất từ đầu năm 2020.
Từ ngày 1 tháng 1, chất lượng không khí ở thủ đô duy trì trong khoảng trên dưới 150 đơn vị.
Đến hôm nay mới ghi nhận nhiều điểm có mức AQI trên 200.